Việc cấp phát thuốc ARV từ nguồn quỹ bảo hiểm y tế đã tháo gỡ khó khăn trong điều trị cho người HIV.
Góp phần nâng cao nhận thức cộng đồng, người nhiễm HIV và gia đình họ hiểu về tầm quan trọng của bảo hiểm y tế.
Trong việc điều trị cho người nhiễm HIV. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại một số địa phương.
Theo báo cáo của ngành y tế tỉnh Con Tum, trong năm 2018, số nhiễm HIV mới phát hiện là 21 người.
Số chuyển sang giai đoạn S là 5 người. Hiện nay trên địa bàn tỉnh Con Tum có hai cơ sở điều trị ARV.
Cho 135 người nhiễm hivs, trong số đó có 7 trẻ em và 128 người lớn, đã triển khai tư vấn xét nghiệm HIV cho gần 8 đối tượng.
Sau hơn 3 năm triển khai, chương trình điều trị thay thế cai nghiện các dạng thuốc phiện bằng thuốc thay thế ARV.
Tại Con Tum đã góp phần giảm gánh nặng về kinh tế cho gia đình người nghiện, hạn chế nguy cơ lây nhiễm HIV.
và các bệnh lây truyền qua đường máu, hạn chế tội phạm liên quan đến ma túy, buôn bán sử dụng ma túy.
Góp phần ổn định tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tại Hải Phòng, thành phố Hải Phòng phối hợp với Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Bệnh tật Hoa Kỳ tổ chức sự kiện.
Những bệnh nhân đầu tiên nhận thuốc ARV từ nguồn quỹ bảo hiểm y tế. Tham gia chương trình điều trị bằng thuốc ARV từ nguồn bảo hiểm y tế.
Bệnh nhân được chi trả tiền thuốc ARV, các xét nghiệm phục vụ điều trị và các dịch vụ đặc thù theo phạm vi, mức hưởng của người tham gia bảo hiểm y tế.
Trong đó, chi phí thuốc ARV phác đồ bậc 1 khoảng hơn 4 triệu đồng một năm một người, phác đồ bậc 2 đắt gấp từ 7 đến 8 lần các chi phí khám bệnh.
Hiện Hải Phòng có gần 5 bệnh nhân đang được điều trị ARV tại 14 cơ sở y tế.
Việc tham gia và sử dụng bảo hiểm y tế của người nhiễm HIV đã đơn giản, thuận lợi hơn.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, Sở Y tế Nghệ An phối hợp cùng Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Thông qua dự án hỗ trợ kỹ thuật hướng tới chương trình phòng chống HIV/AIDS bền vững và Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế tổ chức sự kiện.
Những bệnh nhân đầu tiên nhận thuốc ARV từ nguồn quỹ bảo hiểm y tế.
Nghệ An, Hà Nội, Hải Phòng và Thành phố Hồ Chí Minh là bốn địa phương được Bộ Y tế chọn để tổ chức sự kiện cấp quốc gia.
Những bệnh nhân đầu tiên nhận thuốc ARV từ nguồn quỹ bảo hiểm y tế.
Trên thế giới hiện nay rất ít quốc gia sử dụng bảo hiểm y tế để chi trả cho dịch vụ điều trị HIV.
Trong 15 nước có tỷ lệ lây nhiễm HIV cao, Việt Nam là nước duy nhất và đi đầu trong việc sử dụng nguồn lực trong nước.
Thông qua bảo hiểm y tế để hỗ trợ các dịch vụ điều trị HIV cho người dân.